Tối ngày 29 tháng 11 theo giờ địa phương, tức trưa ngày 30 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã tới Washington DC bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Mỹ.
Theo lời mời của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron sẽ là nguyên thủ nước ngoài đầu tiên được Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Mời thăm chính thức kể từ khi nắm quyền.
Ông Macron cũng là nhà lãnh đạo Pháp đầu tiên hai lần được mời thăm cấp nhà nước tới Mỹ.
Sau chuyến thăm vào năm 2018 dưới thời cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Dự kiến hai nhà lãnh đạo Mỹ và Pháp sẽ thảo luận về vấn đề năng lượng.
Quan hệ với Nga và Trung Quốc và xung đột tại Ukraine.
Khác với sự ủng hộ mạnh mẽ cả về thiết bị quân sự và tài chính của Mỹ dành cho Ukraine.
Pháp thể hiện quan điểm linh hoạt, chủ trương duy trì liên lạc với Nga.
Với mục tiêu sớm đưa cả Nga và Ukraine đến bản đàm phán.